Rừng phòng hộ luôn được coi là lá chắn bảo vệ đất đai làng mạc để người dân yên tâm sinh sống và sản xuất.
Tuy nhiên hiện nay, nhiều xã vùng biển của huyện Cẩm Xuyên, tỉnh Hà Tĩnh, diện tích rừng phòng hộ đã bị xâm thực và mỏng đi từng ngày, khiến cho người dân vùng ven biển hết sức lo lắng.
Huyện Cẩm Xuyên có diện tích rừng phòng hộ ven biển khoảng 1.000 ha, chủ yếu trồng cây phi lao với chiều dài 18 km, đi qua 9 xã gồm Cẩm Hòa, Cẩm Dương, thị trấn Thiên Cầm, Cẩm Nhượng, Cẩm Lĩnh.
Nhiều năm trở lại đây, do ảnh hưởng của biến đổi khí hậu, triều cường dâng cao, cộng với sức tàn phá của mưa lũ khiến biển xâm thực mạnh vào đất liền, kéo theo rừng phòng hộ bị xói lở nghiêm trọng, cây cối ngã đổ, chết dần chết mòn.
Khiến người dân sống trong nỗi lo âu. Nói chung là bây giờ là nếu mà không có cái rừng phòng hộ này thì coi như là đất lấn sâu vào này, biển sóng lấn sâu vào này, mấy hồ tôm dưới này là bị phá vỡ hết này. Nghĩa là một cơn bão nhỏ nhỏ thôi, cỡ khoảng cấp 10, cấp 11 là.
nhiều năm trở lại đây do ảnh hưởng của biến đổi khí hậu chiều cường dân cao cây cối ngã đổ chết dần chết mòn
khiến người dân sống trong nỗi lỡ
Trong đó có khoảng 20 hộ dân nuôi tôm trên cát ở vùng cửa biển.
Nếu như rừng phòng hộ không được khôi phục lại thì nguy cơ làm tổn hại đến đời sống an sinh xã hội của người dân nơi đây.
Mong được cái sự quan tâm của lãnh đạo các cấp, các ngành là quan tâm hỗ trợ giúp xã nhà là cái việc thứ nhất là hỗ trợ để rồi có cái phương pháp kè biển ở cái vùng những cái vùng sạt lở như Khe Phú Hòa, cái điểm sạt lở Khe Phú Hòa.
Cái thứ hai là hỗ trợ về một phần nào đó về.
Cơ chế chính sách để giúp địa phương và giúp người dân ở trên cái vùng phòng hộ này để tái trồng lại rừng để bảo vệ, nếu không là ngày càng là bị tàn phá xói mở vì cái vùng ba thôn Bắc Hồ Mỹ.
Trước những khó khăn như hiện nay của người dân sinh sống dọc bờ biển, chính quyền tỉnh Hà Tĩnh cần sớm có các giải pháp để người dân yên tâm sản xuất, bám biển, mưu sinh.